chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trung thu thật vui vẻ, an toàn, bổ ích. Thân ái, Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với mong muốn mang Tết Trung thu đầm ấm, trọn vẹn niềm vui đến với trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại các xã vùng cao.
Những ngày cuối tuần qua, đoàn thanh niên các chi đoàn trong khối tham mưu xây dựng lực lượng hậu cần công an tỉnh Quảng Nam.
Cùng với đoàn viên thanh niên công an huyện Nam Trà My đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung Thu.
Dành tặng những món quà ý nghĩa tới trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Sau hơn 3 giờ, vượt gần 200 km từ thành phố Tam Kỳ, đoàn viên thanh niên công an đã có mặt tại xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Chuẩn bị tổ chức đón Tết Trung thu sớm cho các em nhỏ tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Vân.
Thấu hiểu được điều kiện kinh tế ở địa phương còn nhiều khó khăn, để các cháu đón Tết Trung thu trong sự bao bọc, yêu thương.
Đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ công an đã cùng nhau đóng góp kinh phí, dành tặng 20 phần quà, mỗi phần 300.000 đồng là áo ấm.
Và các dụng cụ học tập cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, đạt thành tích cao trong học tập, 300 phần bánh kẹo trung thu, mỗi phần 50.000 đồng.
Ngoài ra, các em còn được xem múa lân, tham gia các hoạt động văn nghệ.
Những món quà nhỏ mang ý nghĩa lớn là tấm lòng của đoàn viên thanh niên với mong muốn đem niềm vui Tết Trung thu đến với trẻ em nơi đây.
Hôm nay trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Đồng Văn rất là hoan hỷ được đón tiếp các chiến sĩ công an thuộc chi đoàn công an tỉnh Quảng Nam.
Đến nhân dịp Tết Trung thu, Tết cổ truyền của thiếu niên nhi đồng Việt Nam.
Các anh đã vượt đường xa để về tổ chức những hoạt động vui Tết Trung thu cho các học sinh của nhà trường.
Hôm nay thì tổ chức rất là nhiều các hoạt động và tặng quà cho học sinh.
Có thể nói rằng là những cái hoạt động của các anh hết sức là có ý nghĩa và đem lại cái động lực, cái niềm tin để cho thầy và trò nhà trường cố gắng phấn đấu thực hiện công tác dạy học tốt hơn.
Bên cạnh nhiều phần quà cho các em nhỏ, đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam còn dành tặng cho nhà trường công trình thư viện xanh.
Nhằm giúp các em học sinh nơi đây có thêm điều kiện tiếp xúc với sách, khuyến khích các em hình thành thói quen đọc sách.
Thì chương trình Cùng Em Đến Trường lần này.
Được đoàn khối tham mưu xây dựng lực lượng tập trung vào cái vấn đề xây dựng thư viện xanh.
Đây là một cái mô hình hoàn toàn mới trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Gần như là đối với cái mô hình này thì tập trung vào tạo cái một không gian cho các em thiếu nhi.
Có không gian sinh hoạt, nghiên cứu đọc sách.
Những hoạt động thiết thực ý nghĩa mà tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Nam đã và đang chung tay góp sức cùng với xã hội.
Giúp đỡ trẻ em nghèo, trẻ em ở vùng sâu vùng xa với hy vọng rằng sự sẻ chia yêu thương sẽ là động lực.
Để các em nỗ lực vươn lên trong học tập, phấn đấu trở thành con ngoan trò giỏi, trở thành người có ích cho xã hội.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, vào tối ngày 28 tháng 9.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị này đã bắt được đối tượng Lê Minh Hải, sinh năm 1983.
Trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, là nghi phạm liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào trưa cùng ngày.
Khiến ba người trong một gia đình ở phường Hà Huy Tập bị thương vong.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 28 tháng 9, tại hộ gia đình bà Nguyễn Thị Vân, 71 tuổi.
Ở tổ dân phố 4 phường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh, đối tượng Lê Minh Hải đã xông vào nhà dùng dao đâm.
Khiến một người chết và hai người bị thương nặng.
Theo một số nhân chứng vào thời điểm trên, bà Vân cùng với hai con gái là Bùi Thị Quỳnh sinh năm 1980.
Và Bùi Thị Nhung sinh năm 1973 đang ở trong nhà, bất ngờ bị Lê Minh Hải xông vào dùng dao đâm.
Khiến cả ba bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, chị Bùi Thị Nhung đã tử vong trên đường đi cấp cứu, bà Vân và chị Quỳnh bị thương rất nặng.
Sau khi gây án, đối tượng Lê Minh Hải đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng công an đã bắt giữ Lê Minh Hải tại huyện Hưng Nguyên.
Tỉnh Nghệ An, cách hiện trường vụ án khoảng hơn 70 km.
Hiện đối tượng Lê Minh Hải đã được di lý về công an thành phố Hà Tĩnh để phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Quảng Nam và tỉnh Lào Cai.
Vừa tổ chức thực hiện phương án chữa cháy phối hợp nhiều lực lượng tham gia tại cơ sở.
Diễn tập là đợt sinh hoạt nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của toàn xã hội.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tình huống giả định xảy ra cháy tại kho thành phẩm, kho hoàn thành của nhà máy may Hòa Thọ Quảng Ngãi.
Do không phát hiện kịp thời nên đám cháy phát triển nhanh gây cháy lan, cháy lớn.
Nguy hiểm cho người dân và dẫn đến nguy cơ sập đổ công trình.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều động gần 20 xe chữa cháy chuyên dụng, xe cứu thương.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ tham gia phối hợp với cơ sở xử lý tình huống cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Cũng vừa tổ chức lớp bồi dưỡng kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Diễn tập phương án sự cố cháy tại cơ sở cho hơn 200 cán bộ nhân viên của bệnh viện.
Trước đó, tại buổi thực tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại nhà máy luyện đồng Tả Phời.
Ngoài việc tham gia lớp học tập huấn về kỹ năng, lực lượng phòng cháy cơ sở.
Còn được luyện tập hai tình huống giả định phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với sự phối hợp của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai.
Thưa quý vị, đến nay đã hơn 20 năm phố cổ Hội An được công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Cùng với những niềm vui về lợi ích mà di sản mang lại.
Thì một nỗi lo lắng đặt.
Nhiều năm qua với người dân và chính quyền thành phố.
Nhất là với những người làm công tác bảo tồn.
Thì đó chính là việc các công trình di tích xuống cấp hư hỏng.
Ngày một nghiêm trọng trước tác động của thiên tai bão lũ.
Bởi vậy mà công tác gia cố bảo vệ di tích luôn là một vấn đề hết sức được coi trọng.
Đặc biệt trước mỗi mùa mưa bão.
Ngôi nhà 68 Trần Phú, hệ đòn tay, hệ kèo đã bị mối mọt.
Không còn khả năng chịu lực đỡ hệ máy.
Bởi vậy đầu tháng 9.
Ngay trước cơn bão số 5.
Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa Hội An.
Đã hỗ trợ gia cố bằng giải pháp kẹp các cấu kiện gỗ mới.
Dọc các đòn tay cũ.
Còn đây là ngôi nhà 21 Nguyễn Thái Học.
Việc gia cố chống đỡ đã được tiến hành hàng năm.
Tuy nhiên đến nay đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Trước cơn bão số 5.
Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa Hội An.
Đã tổ chức di dời người dân, tiến hành tu sửa di tích.
Phố cổ Hội An hiện có hơn 1.000 di tích.
Ngay từ đầu năm.
Phía Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa Hội An.
Đã tiến hành rà soát, đánh giá thực trạng.
Kết quả kiểm tra cho thấy.
Có 34 di tích xuống cấp.
Trong đó 9 di tích xuống cấp nghiêm trọng.
Hầu hết được tiến hành gia cố.
Tu sửa hàng năm.
Tuy nhiên, công tác bảo tồn đối với một số di tích.
Còn có những khó khăn vướng mắt.
Thứ nhất là nhiều di tích là bây giờ là.
Thuộc cái dạng là nhà thờ tộc họ.
Cái việc sở hữu chung.
Nên mà cái việc mà để mà cùng tham gia.
Thì vẫn trong gia đình.
Nó còn có nhiều cái bất đồng.
Chưa có sự đồng thuận cùng với nhà nước tham gia.
Thứ hai là kinh phí mà của người dân đóng góp.
Thì nó vẫn còn hạn chế.
Người ta chưa có đủ điều kiện.
Nên cái biện pháp hiện nay chỉ còn vài di tích.
Thì chúng tôi cơ bản biện pháp chính là.
Tiếp tục chống đỡ.
Nhưng mà về lâu dài là phải cái để mà cho nó.
Bền vững cái di tích này.
Là cũng phải tiến hành các biện pháp.
Để mà tu bổ sửa chữa.
Đối với những di tích đã xuống cấp nghiêm trọng.
Nhưng việc tu sửa có những vướng mắc.
Từ phía gia đình, Hội An đã đề xuất.
Tỉnh Quảng Nam phương án.
Nhà nước đứng ra tu sửa.
Với sự giám sát của cộng đồng.
Sau đó phía chủ nhà có sự đồng thuận.
Thì hoàn trả lại tiền cho nhà nước.
Biện pháp này cũng đã được triển khai.
Dù không nhiều.
Dĩ nhiên đây là biện pháp cuối cùng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho di tích.
Để bảo tồn một cách bền vững kiến trúc.
Của khu phố cổ Hội An.
Vấn đề quan trọng là sự chung tay.
Của chính quyền và người dân.
Trong đó người dân cần phát huy.
Vai trò chủ động.